Thưa quý vị, trong đêm nay, mưa ở miền Bắc chỉ còn xuất hiện một vài nơi.
Mức nhiệt mát chỉ còn duy trì ở khu vực vùng núi phía Bắc với ngưỡng nhiệt là từ 24 cho đến 26 độ.
Còn ở các tỉnh vùng đồng bằng và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ cao hơn là từ 27 cho đến 29 độ, bắt đầu có cảm giác oi về đêm.
Sang ngày mai, Bắc Bộ trời nắng từ sớm, mức nhiệt nhiều nơi tăng cao.
Trong đó các tỉnh vùng đồng bằng và Trung du Bắc Bộ, bao gồm cả thủ đô Hà Nội, ngưỡng nhiệt cao từ 36 cho đến 37 độ.
Cùng chung hình thế thời tiết là vùng thấp nóng phía Tây tác động.
Ở miền Trung nhiệt độ cũng bắt đầu tăng dần.
Ngày mai cả miền Trung đều có nắng từ sớm.
Một dọc vùng núi các tỉnh từ Nghệ An trở vào đến Quảng Ngãi đều xảy ra nắng nóng với ngưỡng nhiệt từ 36 cho đến 37 độ.
Còn ở vùng đồng bằng ven biển phía đông, nền nhiệt thấp hơn, chạm ngưỡng nóng là từ 34 cho đến 35 độ.
Đến ngày 1 tháng 6, vùng nóng sẽ xảy ra trên diện rộng ở toàn Trung Bộ.
Tuy nắng mạnh vào ban ngày nhưng chiều và tối ở các huyện vùng núi phía Tây, khu vực các tỉnh từ Thừa Thiên Huế trở vào cho đến Quảng Ngãi sẽ có mưa rào và dông mạnh.
Trong mưa rông cần phải lưu ý tới.
Hiện tượng tố, lốc, mưa đá và gió giật mạnh.
Ở phía Nam, hoạt động của gió mùa Tây Nam tiếp tục mang tới cho Tây Nguyên và Nam Bộ những cơn mưa rào và rông về chiều và tối.
Ngày mai Nam Bộ và Tây Nguyên trời nắng, với mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên là từ 32 cho đến 34 độ.
Còn ở Nam Bộ, nhiệt độ từ 33 cho đến 36 độ và vẫn có những điểm nóng cục bộ xảy ra ở khu vực Nam Bộ.
Trên biển ở khu vực phía nam của Biển Đông.
Khu vực huyện đảo Trường Sa và vùng biển từ Cà Mau đến Kiên Giang, khoảng thời gian chiều và tối cũng xuất hiện mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông cần phải đề phòng hiện tượng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Với khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng Nam cấp 4, cấp 5 và không có mưa rông nên tầm nhìn xa trên 10 km.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.